Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, về cơn bão Goni với tốc độ đi được khoảng 15 đến 20 km một giờ.
Đến trưa và đầu giờ chiều nay, bão sẽ cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 260 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Cùng với hướng di chuyển chủ yếu là theo hướng Tây, dự báo đến sáng ngày 5 tháng 11.
Bão sẽ đi vào đất liền các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Phú Yên, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới lúc này giảm xuống còn ở mức cấp 6, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, trong ngày hôm nay, vùng nguy hiểm trên Biển Đông.
Sẽ là từ vĩ tuyến 13 đến 17 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 111,5 đến 120 độ Kinh Đông.
Cụ thể, ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
có gió đông bắc mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 8.
Riêng vùng biển phía đông có gió mạnh cấp 8 đến cấp.
9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, giật cấp 13, biển động rất mạnh.
Kèm theo đó là tình trạng mưa bão nên tầm nhìn xa thấp chỉ từ 2 đến 4 km.
Trong khi đó, khu vực phía nam của Biển Đông, trong đó có huyện đảo Trường Sa, gió yếu hơn.
Chỉ ở mức từ cấp 4 đến cấp 5, nhưng mưa rông cũng có xu hướng tăng dần trở lại.
Quá trình dịch chuyển gần hơn về phía đất liền của bão Goni.
Cũng là nguyên nhân tăng mưa nhiều hơn ở các tỉnh thành phía Nam.
Dự báo trong chiều tối và đêm nay, Nam Bộ sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Đáng lưu ý là các tỉnh thành thuộc miền Tây của Nam Bộ sẽ có mưa vừa.
Có nơi mưa to, kèm theo đó là rông mạnh.
Mưa tăng nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở Nam Bộ và Tây Nguyên đều có xu hướng giảm nhẹ.
Mức nhiệt trưa chiều nay ở Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Còn ở Nam Bộ sẽ là từ 29 cho đến 32 độ.
Với miền Trung, trong ngày hôm nay, mưa chủ yếu xuất hiện ở các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An và Hà Tĩnh. Do đới gió đông bắc của không.
Khí lạnh dồn xuống kết hợp với địa hình chắn gió của dãy Trường Sơn.
Mưa cộng thêm với khí lạnh cũng khiến cho nền nhiệt trong ngày hôm nay.
Ở khu vực này giảm xuống mức từ 23 đến 26 độ.
Phần từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận phổ biến có mưa vài nơi.
Nhiệt độ tăng nhẹ lên mức từ 27 cho đến 30 độ.
Trở ra với Bắc Bộ, trong ngày hôm nay.
Thời tiết vẫn duy trì trạng thái nhiều mây, có mưa.
Phải đến trưa và chiều, khi đã nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô.
Miền Bắc mới giảm mưa, trời khô ráo hơn.
Nhiệt độ hầu hết đều ở dưới mức 26 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.